Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa có yêu cầu các đơn vị trực thuộc tập trung rà soát, triển khai thực hiện các giải pháp thêm chuyến, khắc phục, lưu ý tình trạng giao thông phức tạp tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất, cụm cảng bến xe, nhằm thực hiện mục tiêu kéo giảm tai nạn giao thông cũng như ùn tắc giao thông và đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách vào dịp lễ 2 tháng 9.
Sở giao thanh tra Sở Giao thông Vận tải triển khai kế hoạch chuyên đề kiểm tra xử lý vi phạm quy định về thi công trên đường bộ đang khai thác nhằm phục vụ lễ, trong đó tập trung kiểm tra công tác tái lập mặt đường, đặc biệt là các dự án ngầm hóa lưới điện, đồng thời yêu cầu các đơn vị tăng cường kiểm tra xử lý vi phạm quy định về hoạt động kinh doanh vận tải tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất, bến xe miền Đông, quận Bình Thạnh và dọc tuyến quốc lộ 1, quốc lộ 13.
Sở cũng giao Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng rà soát, đề xuất tăng số chuyến phục vụ vận chuyển hành khách tại sân bay Tân Sơn Nhất của tuyến số 152, khai thác tuyến 109, bến xe buýt Sài Gòn sân bay Tân Sơn Nhất. Ngoài ra đề xuất tổ chức các tuyến xe buýt vòng kết nối với sân bay Tân Sơn Nhất để giải quyết nhu cầu đi lại tăng cao của hành khách tại sân bay. Thường xuyên theo dõi và chủ động điều chỉnh thời lượng đèn, pha đèn tín hiệu giao thông cho phù hợp tình hình thực tế, lưu ý điều chỉnh thời lượng đèn khu vực.